Thưa quý vị, số nạn nhân tử vong do trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria vào đầu tuần này đã tăng lên hơn 23.700 người.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, số người thiệt mạng là hơn 20.200 người, trong khi con số này ở Syria là hơn 3.500 người.
Thời tiết lạnh giá, đường xá bị phá hủy cùng những thiếu thốn về trang thiết bị đang cản trở công tác cứu hộ cứu nạn.
Trận động đất chết người hôm 6 tháng 2 đã khiến rất nhiều người ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria bị mất nhà cửa giữa mùa đông.
Họ hiện đang tìm nơi ẩn náu trong những nơi trú ẩn tạm thời.
Trong khi đó, các nhân viên cứu hộ đang chạy đua với thời gian để cứu người ra khỏi đống đổ nát trong điều kiện thời tiết mùa đông lạnh giá.
Sự tàn phá quá khủng khiếp. Mọi người nói nhân viên cứu hộ không đến, hàng viện trợ không đến, nhưng không phải như vậy.
Họ không biết được mức độ tàn phá khủng khiếp như thế nào.
Chúng tôi phải làm việc rất cẩn thận vì còn có sự sống dưới đống đổ nát. Chúng tôi đang cố gắng cứu họ.
Thiếu thiết bị.
Thiếu chuyên môn nên nhiều khi họ nghe thấy tiếng cứu mà không thể hỗ trợ nhanh được.
Nhưng họ vẫn đang nỗ lực từng giờ, 24 giờ trong ngày.
Chúng tôi hy vọng có thể tìm thấy những người còn sống, nhưng mỗi giờ trôi qua, đối với chúng tôi thật khó khăn.
Thời gian tính từ khi động đất xảy ra đã vượt quá mốc 72 giờ, vốn được các chuyên gia thảm họa coi là khoảng thời gian có khả năng cứu sống nhiều người nhất.
Vì thế mỗi người được cứu sống là niềm vui cho đội cứu hộ.
Việc giải cứu thành công đã nâng cao tinh thần cho đội tìm.
Và trao thêm hy vọng cho những người đang chờ đợi.